Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Và ngược lại cơ bản êm thuận. Riêng khu vực ngã tư Kế thuộc địa phận tỉnh Bắc Giang.
Nên có một vị trí mặt đường bị khuyết, dễ gây tai nạn và một số vị trí mặt đường nhấp nhô.
Lập tức cạp lề đường, vuốt nối, bù thảm, đồng thời mở rộng hệ thống rào chắn hai bên.
Bảo đảm chất lượng, chiều rộng bề mặt đường phục vụ phương tiện và các đoàn công tác.
Đơn vị thi công sẽ phải làm bắt đầu từ bây giờ, còn những cái chỗ mà vừa nãy chỉ ra đấy thì phải làm từ bây giờ.
Cho đến kết thúc đến tối mai là phải xong.
Bởi vì là cái sáng ngày kia tới ngày mùng 2 thì đã bắt đầu cấm các xe tải và hôm đấy thì không thể thi công được nữa.
Và đến gần trưa là cấm tuyệt đối các xe rồi.
Cho nên trong ngày mai là phải xong hết.
Và nhà thầu thì cũng đã cam kết được thực hiện việc đấy.
Và cái việc này chúng tôi đã kiểm tra vì là kiểu gì cũng trong ngày mai phải xong.
Và đến tối mai là các phương tiện thi công là tạm thời rời ra khỏi khu vực mặt đường.
Để đảm bảo cho các đoàn đi qua được an toàn và êm thuận.
Tuyến quốc lộ 1A đi qua tỉnh.
Bắc Giang có chiều dài hơn 37 km với nhiều đoạn đường đang trong quá trình nâng cấp cải tạo.
Vì vậy công tác bảo đảm an toàn giao thông trong dịp này cũng cần nhiều giải pháp đưa ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang cũng đã phối hợp với các đơn vị thi công.
Nhà thầu và lực lượng Sở Giao thông Vận tải để tổ chức phân tuyến, phân luồng.
Để đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là trên cái vị trí ngã tư Kế đang trong quá trình thi công.
Cho nên chúng tôi thường xuyên là phân công cái lực lượng.
Chốt để tổ chức phân tuyến phân luồng để không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Đảm bảo tốt nhất, phục vụ tốt nhất cho cái nhu cầu đi lại của người dân.
Đặc biệt tại đoạn tuyến qua ngã tư Kế đang trong quá trình xây dựng.
Nên lực lượng tổ chức bố trí trực chốt phân luồng để bảo đảm không xảy ra ủn tắc giao thông.
Phục vụ việc đi lại của người dân và các đoàn công tác được thuận lợi, thông suốt.